Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Y tế cho đến ngày hôm qua ngày 16 tháng 1.
Cả nước có 33 tỉnh thành vùng xanh, cấp độ dịch là 1, 23 tỉnh vùng vàng, cấp độ dịch 2.
Bảy tỉnh vùng cam cấp độ dịch 3, không có tỉnh vùng đỏ.
Trong đó vùng xanh là vùng có mức độ bình thường mới trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cho đến chiều ngày hôm nay, cả nước đã tiêm gần 169 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Bộ Y tế tiếp tục nhắc các địa phương khẩn trương hoàn thành việc tiêm mũi hai.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, không để sót, đặc biệt là người có bệnh nền.
Người trên 50 tuổi, hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Tiêm mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm 2022.
Đặc biệt là lưu ý các đối tượng thường xuyên di chuyển, đối tượng từ 18 đến 50 tuổi.
Và các nhóm đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh.
Chủ động có kế hoạch phương án tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi đến 11 tuổi.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, thực tiễn thế giới và của Việt Nam.